Thông báo lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết lũ trên các sông ở Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi đang lên, các sông ở Bình Định đang xuống.
Cụ thể, sông Vu Gia tại Ái Nghĩa lên mức 8,5 m trên báo động 2 là 0,5 m.
Sông Thu Bồn tại Giao Thủy lên mức 8,3 m, dưới báo động 3 là 0,3 m.
Tại Câu Lâu lên mức 3,2 m trên báo động 2 là 0,2 m.
Sông Trà Khúc tại Trà Khúc xuống mức 4,5 m, dưới báo động 2 là 0,5 m.
Sông Vệ tại thị trấn Sông Vệ xuống mức 4,1 m, dưới mức báo động 3 là 0,4 m.
Sông Côn tại Thạnh Hòa xuống mức 7 m ở mức báo động 2.
Mực nước ở các sông Thừa Thiên Huế dao động ở mức báo động 1, báo động 2.
Tình trạng ngập lụt tại các huyện An Lão, Tây Sơn, Hoài Ân, Hoài Nhơn, Quy Nhơn, tỉnh Bình Định giảm dần.
Các huyện Ba Tơ, Nghĩa Hành, Tư Nghĩa, Minh Long, Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vẫn tiếp diễn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1 đến cấp 2.